Nhân kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam.
Phái đoàn Liên minh châu Âu do ngài đại sứ EU dẫn đầu cùng đại sứ của 18 quốc gia thành viên.
Đã tới thăm và nói chuyện với sinh viên Đại học Đà Nẵng vào sáng nay 27 tháng 11.
Nội dung chính của chuyến thăm lần này nhằm thúc đẩy hợp tác giữa các đối tác Liên minh châu Âu.
Và Đại học Đà Nẵng, nhất là hợp tác song phương giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, hiệp định EVFTA và các lĩnh vực ưu tiên chính sách khác.
Như an ninh, quốc phòng, ứng phó biến đổi khí hậu.
Đại học Đà Nẵng là đại học vùng trọng điểm quốc gia, đa ngành, đa lĩnh vực với 6 trường đại học thành viên.
Và 7 đơn vị đào tạo trực thuộc gồm 2.500 cán bộ, giảng viên với gần 50.000 sinh viên.